các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mức thấp, trời rét ở Bắc Trung Bộ, lạnh ở Trung Trung Bộ và mát mẻ tại các tỉnh ở phía Nam khu vực.
Với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, do rãnh xích đạo phía Nam suy yếu dần nên mưa tại khu vực này thì cũng giảm nhanh.
Mưa chỉ còn xảy ra ở diện vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh Tây Nguyên là từ 24 đến 27 độ, tại khu vực Nam Bộ là từ 28 đến 31 độ.
Lưu ý là do sự khuếch tán của khối không khí lạnh nên trời ở ngưỡng rét vào đêm và sáng.
Ở các tỉnh Tây Nguyên thì nhiệt độ thấp nhất là từ 13 đến 16 độ.
Còn đối với các tỉnh Nam Bộ trời chuyển se lạnh với nhiệt độ thấp nhất là từ 21 đến 23 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên đêm nay và ngày mai, toàn Biển Đông bao gồm hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có gió đông bắc với cường độ mạnh, biển động.
Ngoài ra, ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Cũng như là gió giật mạnh. Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới ngưỡng là 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, tại đây đêm không mưa, sáng sớm thì có sương nhẹ, ngày nắng, gió nhẹ, trời rét.
Nhiệt độ là từ 11 đến 24 độ.
đến với thời tiết tại thủ đô hà nội tại đây đêm không mưa sáng sớm thì có sương nhẹ gió nhẹ trời rét